Điều tra ban đầu vào ngày 23 tháng 4, cả ba thanh niên này đang ngồi ăn nhậu tại một quán.
Tại thị trấn Liên Sơn, huyện Lắc thì phát hiện Nguyễn Nhất Duy và Lê Công Thành Long.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển xe máy đang bắt trộm mèo.
Hoàng Anh đã rủ Cường và Phúc lên xe ô tô do mình điều khiển để đuổi theo.
Tuy nhiên hai đối tượng trộm mèo đã bỏ chạy.
Khi đi đến khu vực cổng trào huyện Lắc thì cả ba thống nhất đâm thẳng xe ô tô.
Vào đuôi xe máy để bắt giữ.
Cú đâm mạnh khiến cho Nguyễn Nhất Duy tử vong tại chỗ, còn Lê Công Thành Long bị thương.
Sau vụ việc, ba thanh niên đã đến công an huyện Lắc để đầu thú.
Mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Trương Đình An quê ở Con Tum.
Và Nguyễn Thanh Thảo là đối tượng cầm đầu trú tại thành phố Thuận An.
Vừa bị công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra.
Qua công tác trinh sát vào tối ngày 21 tháng 4, khi Nguyễn Thanh Thảo và Trương Đình An.
Thuê xe taxi di chuyển từ thành phố Thuận An.
Về khu phố 3A phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát để giao ma túy thì đã bị công an bắt giữ.
Tại hiện trường, công an thu giữ gần 1.000 viên ma túy dạng thuốc lắc, một khẩu súng cùng 6 viên đạn.
Khám xét khẩn cấp nhà trọ của An tại phường An Phú, thành phố Thuận An.
Lực lượng công an tiếp tục phát hiện thu giữ một túi ni lông có chứa kentamin cùng với 7 viên đạn.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người không rõ lai lịch.
Tại tp hcm với giá là 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, trong những ngày cuối của dịp nghỉ lễ, mật độ phương tiện tại các tuyến đường cửa ngõ.
Các trục chính của thành phố Hà Nội sẽ tăng cao khi người dân quay trở lại thủ đô.
Sau thời gian nghỉ dài ngày.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai rất nhiều biện pháp.
Từ túc trực thường xuyên cho tới chủ động phân luồng.
Tuyến đường vành đai 3, một trong những trục cửa ngõ chính của thủ đô Hà Nội.
Bất cứ phương tiện chở khách nào có dấu hiệu vi phạm như chở quá số người.
Hoặc dừng đỗ sai phép đều sẽ bị dừng lại kiểm tra.
Dịp nghỉ lễ này, cảnh sát giao thông cũng bố trí lực lượng mật phục.
Nhằm tăng cường xử lý các xe dừng đỗ đón trả khách sai trái phép.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ túc trực thường xuyên.
Tại các khu vực cửa ngõ Hà Nội và các trục đường chính của thành phố.
Khi có dấu hiệu ùn tắc xảy ra, lực lượng chức năng sẽ chủ động các phương án phân luồng.
Nhằm đảm bảo giao thông thông suốt và hạn chế tối đa tai nạn giao thông.
Liên quan tới công tác tiêm chủng cho trẻ em, dự kiến cho đến hết tháng 8.
Sẽ kết thúc chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Trên cả nước để tạo miễn dịch cộng đồng trước khi vào năm học mới.
Đó là thông tin từ chương trình tiêm chủng mở rộng.
Cho đến nay đã có gần 1,6 triệu liều vaccine phòng COVID-19 Moderna.
Được tiêm cho trẻ ở lứa tuổi này tại

Tỷ lệ phản ứng sau tiêm đối với nhóm tuổi này tại nước ta là 5.
Thấp hơn nhiều so với thông báo của nhà sản xuất.
Cũng như là thông tin từ Tổ chức Y tế Thế giới cũng như là các nước đã triển khai.
Như tại Hà Nội chỉ có 12 trên tổng số 150.000 trẻ em đã tiêm có phản ứng nhẹ.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo